Với hành vi giết người và cướp tài sản, Lê Văn Công sinh năm 1990 ở huyện Đông Anh, Hà Nội.
Đã bị công an huyện Đông Anh khởi tố bắt tạm giam vào ngày hôm qua.
Công khai nhận do không có tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định đi cướp tài sản của lái xe ôm công nghệ.
Ngày 16 tháng 7, Công chuẩn bị hung khí từ nhà rồi ra bến xe Mỹ Đình.
Đến khoảng 20 h 45 phút cùng ngày, Công thuê lái xe trở về xã Nam Hồng, huyện Đông Anh với giá 100.000 đồng.
Khi đến nghĩa trang thôn Bầu, xã Kim Trung thì sát hại nạn nhân, cướp tài sản rồi bỏ trốn.
Công an thành phố Hà Tĩnh cho biết đã bắt giữ hai đối tượng mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn.
Hoạt động liên huyện liên tỉnh với nhiều phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi.
Ngày 21 tháng 6, tại phường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh, cơ quan công an đã bắt giữ Nguyễn Thị Bích Mỹ.
Trú tại huyện Vũ Quang, thu giữ khoảng 2.500 viên thuốc lắc.
Gần 125 gram ketamin.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Mỹ tiếp tục thu giữ hơn 513 gram ketamin.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Hà Tĩnh bắt giữ Nguyễn Thị Huế trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Khám xét cho thấy thu giữ được 1.500 viên thuốc lắc và hơn 196 gram ketamin.
Một điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền qua mạng internet.
Vừa bị công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu triệt xóa thành công, bắt giữ 16 đối tượng.
Vào chiều ngày 19 tháng 7.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, công an huyện Hồng Dân đã bắt quả tang 16 đối tượng.
Đang tham gia cá cược thông qua các trận đá gà trên mạng internet.
Tại nhà của Cao Hoàng Luận, chú tại huyện Hồng Dân.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 14 điện thoại di động.
Gần 30 triệu đồng cùng một số tăng vật khác.
Điều khiển xe gắn máy gắn biển số giả phát hiện người dân sơ hở.
Thì sẽ ra tay cướp giật tài sản.
Bốn đối tượng Nguyễn Văn Hùng, Nguyễn Văn Lộc, Lê Tuấn Kiệt và Nguyễn Hoàng Nam.
Cùng chú tỉnh Tây Ninh đã gây ra 20 vụ cướp giật tài sản.
Bốn đối tượng này đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng thừa nhận đã gây ra 20 vụ cướp giật.
Trên tuyến quốc lộ 51, địa bàn hai tỉnh Đồng Nai, Vũng Tàu.
Lực lượng chức năng thu giữ một số tăng vật có liên quan.
Vâng, trung bình mỗi năm gần đây, lực lượng cảnh sát nhân dân điều tra khám phá.
Vụ phạm tội về trật tự an toàn xã hội.
Tỷ lệ điều tra khám phá các loại án hình sự đạt trên 75%.
Án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt trên.
Góp phần không nhỏ trong kết quả này là những nỗ lực và sự hy sinh rất lớn.
Của lực lượng cảnh sát hình sự, những người được coi là quả đấm thép.
Của lực lượng công an nhân dân trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhân kỷ niệm 61 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Không thể không nói đến lực lượng chủ lực xung kích.
Nhưng vẫn âm thầm lặng lẽ đánh án trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự. Băng nhóm do Nguyễn Thắng, hay còn gọi là Thắng Cu, 36 tuổi, ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi cầm đầu với trên 100 đàn em, hoạt động cho vay lãi nặng, đòi nợ thuê và sử dụng, tàng trữ nhiều loại súng quân dụng, súng tự chế, lựu đạn với quyết tâm không để tội phạm băng nhóm côn đồ, lộng hành, gây hoang mang trong dư luận. Cảnh sát hình sự công an.
Đã tập trung lực lượng xác lập chuyên án đấu tranh và chỉ trong thời gian ngắn, băng nhóm tội phạm này đã bị triệt xóa. Lực lượng điều tra viên, trinh sát viên của lực lượng cảnh sát hình sự cương quyết đấu tranh và áp dụng đồng bộ phương pháp kỹ thuật với tinh thần là không.
Đây chỉ là một trong số hàng trăm băng nhóm tội phạm đã bị lực lượng cảnh sát hình sự đấu tranh triệt xóa hàng năm.
Thế nhưng với lực lượng cảnh sát hình sự, không chỉ là đối mặt với những đối tượng tội phạm giang hồ.
Cộm cán mà trong các chuyên án đấu tranh với tội phạm mua.
Bán người, đặc biệt là mua bán trẻ sơ sinh hay các nữ sinh còn ngồi trên ghế nhà trường.
Thì luôn để lại nỗi đau, niềm trăn trở.
Thôi thúc cán bộ chiến sĩ nỗ lực không ngừng nghỉ trong đấu tranh phòng ngừa loại tội phạm này.
Tôi cũng là một người mẹ đã trực tiếp tham gia vào đấu tranh chuyên án.
Liên quan đến mua bán trẻ sơ sinh sang nước ngoài.
Tôi thực sự cảm thấy rất là bức xúc với các đối tượng đã coi con của mình là một món hàng.
Và trao đổi.
Mua bán sang bên nước ngoài mà không biết con mình ở đâu và sẽ như thế nào sau này.
Trong 6 tháng đầu năm 2023, các nguyên nhân, điều kiện làm nảy sinh tội phạm xuất hiện phổ biến hơn.
Đặt ra nhiều thách thức đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội, khắc phục mọi khó khăn.
Lực lượng cảnh sát hình sự đã điều tra khám phá 18.880 vụ.
Bắt xử lý 40.297 đối tượng, đạt.
82,66%, án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Bắt vận động đầu thú thanh loại 1.491 đối tượng truy nã.
Triệt phá 99 băng nhóm tội phạm.
Số vụ phạm pháp hình sự hàng năm đều được kéo giảm.
Tỷ lệ điều tra khám phá đều được tăng.
Không để xảy ra các tuyến địa bàn tụ điểm phức tạp về tội phạm và tệ nạn xã hội.
Đặc biệt là những vụ án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Đã được lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Điều tra khám phá, bắt giữ nhanh thủ phạm và đưa ra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Đối với chúng tôi, đấu tranh đối với các chuyên án.
Không chỉ là để tìm ra cái thủ phạm gây án.
Mà mục đích, mục tiêu là để ngăn chặn các tội phạm.
Ngoài cái xử lý tội phạm thì còn có những ý nghĩa nhân văn rất là lớn.
Trong giai đoạn hiện nay, nhiệm vụ đặt ra cho lực lượng cảnh sát hình sự nói riêng.
và lực lượng công an nhân dân nói chung là hết sức nặng nề.
Song cũng vô cùng vinh dự và vẻ vang.
Chính vì vậy, mỗi chuyên án đấu tranh.
Thành công và nhận được sự tin yêu của quần chúng nhân dân.
Chính là động lực để mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Tiếp tục nỗ lực vượt qua khó khăn, hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân giao phó.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Chiều qua ngày 19 tháng 7, Công an thành phố Hà Nội tổ chức họp báo.
Thông báo kết quả điều tra khám phá vụ giết người.
Cướp tài sản xảy ra tại xã Kim Trung, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Vào khoảng 9 h 30 phút ngày 17 tháng 7, công an xã Kim Trung, công an huyện Đông Anh.
Nhận được tin báo về việc phát hiện một thi thể nam giới.
Trên người có nhiều vết thương tại khu vực đường đi ra nghĩa trang thôn Bầu, xã Kim Trung.
Xác định đây là vụ án giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Đối tượng gây án vào ban đêm với hành động dã man bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cùng với sự nỗ lực của các lực lượng.
Đến 15 h 50 phút ngày 18 tháng 7, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng gây án là Lê Văn Công.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà riêng.
Tại cơ quan công an, Công khai nhận do không có tiền tiêu xài, Công nảy sinh ý định.
Cướp tài sản của lái xe ôm công nghệ.
Ngày 16 tháng 7, Công chuẩn bị một con dao từ nhà rồi ra bến xe Mỹ Đình.
Khoảng 20 h 45 phút cùng ngày, Công thuê lái xe trở về xã Nam Hồng, huyện Đông Anh.
Với giá 100.000 đồng.
Khi đến nghĩa trang thôn Bầu, xã Kim Trung thì ra tay giết nạn nhân.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt bị cáo Trần Thanh Vũ, chú tỉnh Đồng Nai.
Ba năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 24 tháng 10 năm 2022, sau khi uống rượu, Vụ đã dọa chém ông Dũng.
Con trai của ông Dũng là Đỗ Thanh Kiệt đã dùng dao đâm ba nhát vào người Vũ.
Còn Vũ dùng dao chém vào vùng đầu và vai của ông Dũng khiến nạn nhân bị thương tích 55%.
Cáo trạng nhận định Vũ dùng hung khí nguy hiểm.
Chém vào vùng trọng yếu trên cơ thể của ông Dũng, gây nguy hiểm tính mạng.
Nên đã bị truy tố về tội giết người.
Về hành vi Kiệt đâm Vũ, hiện công an huyện Nhơn Trạch đã khởi tố xử lý theo thẩm quyền.
Tại thành phố Nha Trang, đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã vào thăm hỏi các nạn nhân.
Và làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa về việc khắc phục sự cố vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Ở đoạn đèo Khánh Lê, huyện Vĩnh Khánh, khiến 4 du khách Trung Quốc tử vong và 18 người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra vào chiều ngày 18 tháng 7.
Đến trưa ngày 19 tháng 7, một số nạn nhân bị thương nhẹ đã được xuất viện.
Và được phía công ty du lịch lo nơi ăn ở tại thành phố Nha Trang.
Một số khác bị thương nặng hơn vẫn đang được Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa chăm sóc, điều trị tích cực.
Chính quyền tỉnh Khánh Hòa đang phối hợp với lãnh sự quán Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Tại tp hcm và các bên có liên quan.
Thực hiện các thủ tục bàn giao nạn nhân tử vong cho gia đình.
Doanh nghiệp lữ hành cũng đang tích cực chăm lo cho các nạn nhân.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị Ban An toàn giao thông tỉnh Khánh Hòa tổ chức nghiên cứu, kiểm tra lại vị trí xảy ra tai nạn.
Có giải pháp phù hợp, bảo đảm an toàn cho người tham gia giao thông.
Bởi đây là điểm đen từng nhiều lần xảy ra tai nạn nghiêm trọng và thảm khốc.